Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án liên quan ông Nguyễn Văn Điều.
Trưởng ban nội chính tỉnh Thái Bình điều khiển xe ô tô gây tai nạn giao thông khiến ba người thương vong rồi bỏ chạy.
Trước đó, chiều tối ngày 8 tháng 5, ông Nguyễn Văn Điều đã điều khiển xe ô tô gây tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Ở phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình, khiến một người chết và hai người bị thương.
trước đó chiều tối ngày tám tháng năm ông nguyễn văn điều đã điều khiển xe ô tô gây tai nạn giao thông nghiêm trọng